Hơn 56.200 chứng chỉ IELTS của IDP bị kết luận sai phép.
Và như vậy là trong vòng 9 tháng thì công ty này đã tổ chức thi và cấp chứng chỉ.
Dù chưa được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép.
Vậy tại sao trong suốt cả năm 2022, công ty này tổ chức hàng trăm đợt thi?
Tại nhiều địa phương mà không bị kiểm tra giám sát.
Từ vụ việc này cho thấy trách nhiệm về thực thi pháp luật của cả đơn vị tổ chức thi.
Và cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng cần hiểu rõ về các bài thi đánh giá năng lực tiếng Anh.
Để đảm bảo quyền và lợi ích của thí sinh.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của truyền hình Công an Nhân dân.
Với mỗi thí sinh, công ty IDP thu về khoảng 4,6 triệu đồng lệ phí thi IELTS.
Là một phép toán đơn giản lấy 56.200 nhân với 4,6.
Số tiền tương đương sẽ là 285,520 tỷ đồng.
Đây thực sự là một con số khổng lồ.
Với sai phạm tổ chức liên kết thi mà chưa được phép.
Đồng nghĩa với việc công ty này đã không thực hiện các nghĩa vụ về tài chính.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin đấy rất là bất ngờ, rất là gây lo lắng cho nhiều người.
Đặc biệt là các cái bậc phụ huynh, học sinh và những cái thí sinh mà đã tham gia thi.
Vào cái cuộc thi đó.
Thì vấn đề này tôi cho rằng là cần phải làm rõ.
Cơ sở nào để xác định là cấp sai quy định?
Đồng thời cơ sở nào để hợp thức hóa, để công nhận cái đó.
Thì cái việc là sai không sai.
Có phù hợp, hợp lệ không hợp lệ.
Thì phải có căn cứ pháp lý.
Việc Bộ Giáo dục Đào tạo công bố kết luận thanh tra.
Và Bộ Giáo dục Đào tạo công nhận kết quả chất lượng của các thí sinh.
Là hai việc hoàn toàn độc lập với nhau.
Các cái chứng chỉ đó có giá trị.
Và công nhận rằng là cái năng lực ngoại ngữ của họ.
Đã được một bên.
Là cái đơn vị chủ sở hữu của các cái kỳ thi này.
Và những cái bên mà chúng ta nói đến ở đây.
Là chỉ là những cái đơn vị được ủy quyền tổ chức thi thôi.
Thế còn cái việc đảm bảo chất lượng.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo vẫn công nhận là điều hoàn toàn hợp lý.
Mặc dù Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định các thí sinh không bị ảnh hưởng gì.
Từ việc IDP cấp giấy phép sai hàng chục nghìn chứng chỉ IELTS.
Nhưng thông tin này cũng đã gây lo lắng cho thí sinh dự thi lấy chứng chỉ.
Bên cạnh đó.
Trách nhiệm thực thi pháp luật của cơ quan quản lý giáo dục.
Và các đơn vị liên ngành khác cũng phải được tính đến.
Đã có quy định rồi, đã công khai rồi.
Cái cơ sở đó biết được rồi.
Nhưng họ cố tình vi phạm, cố tình vẫn tổ chức kỳ thi đó.
Vẫn thu phí, vẫn cấp ra chứng chỉ đó.
Thì nhìn nhận ở góc độ pháp lý.
Thì cái trách nhiệm pháp lý ở đây là gì?
Thì rõ ràng là cái việc vi phạm pháp luật.
Thì sẽ phải chịu trách nhiệm pháp lý.
Trách nhiệm ít nhất là xử phạt vi phạm hành chính.
Thế còn nếu hết thời hiệu xử phạt rồi.
Thì không được phép xử phạt.
Nhưng mà vẫn được phép áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Bất cứ đất nước, bất cứ quốc gia nào.
Thì đều có cái hoạt động quản lý.
Và đặc biệt quản lý trên lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Là một trong những cái nội dung quản lý rất là quan trọng.
Đã giao cho Bộ Giáo dục.
Và tôi tin rằng trong thời gian tới.
Thì những cái kết quả thanh tra.
Những cái dư luận sẽ sớm được làm rõ.
Và sẽ có các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Giải đáp những cái băn khoăn.
Tuy nhiên chúng ta phải khẳng định một điều.
Rằng tất cả những cái kết quả công bố này.
Cũng chỉ để nhằm giúp cho các cơ sở khảo thí quốc tế và trong nước.
Có cơ hội để nhìn lại cái quá trình.
Hoàn thiện các thủ tục pháp lý.
Để tổ chức các kỳ thi.
Nhằm làm cho cái chất lượng.
Và cái kết quả công tác khảo thí.
Tại Việt Nam đạt chuẩn.
Quốc gia và quốc tế.
Sau hàng loạt động thái trên của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Dư luận không khỏi băn khoăn.
Về trách nhiệm quản lý, giám sát.
Xử lý việc thi.
Và cấp chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế.
Và đề nghị Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cần tránh tình trạng để xảy ra.
Việc đã rồi mới giải quyết.
Gây hoang mang, lo lắng không đáng có cho người học.
Mặc dù việc này không phải là lỗi ở họ.
Tại Việt Nam thì từ năm 2000.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức.
Đưa kỳ thi đánh giá năng lực ngoại ngữ.
Theo khung năng lực ngoại ngữ 6.
Bậc vào hoạt động.
Bài thi VSTEP là bài thi.
Đánh giá năng lực tiếng Anh.
Cấp chứng chỉ quốc gia.
Có giá trị tương đương.
Và được công nhận như những bài thi.
Đánh giá năng lực quốc tế khác về tiếng Anh.
Tuy nhiên thì bài thi này.
Vẫn chưa thực sự nhận được sự quan tâm.
Của phụ huynh học sinh.
Cũng như các thí sinh.
Khung năng lực này thì được Bộ Giáo dục Đào tạo.
Xây dựng dựa trên cơ sở.
Tham chiếu của cái khung tham chiếu châu Âu.
Và một số nước sử dụng tiếng Anh.
Đồng thời nghiên cứu.
Và phù hợp với điều kiện.
Thực tế hoặc ngoại ngữ.
Của Việt Nam để xây dựng.
Về kỳ thi này.
Được tổ chức từ năm 2018 đến nay.
Theo hình thức thi trên máy tính.
Với bốn kỹ năng nghe, nói, đọc, viết.
Ý nghĩa của cái V-STEP.
Nó nằm ở cái chỗ là.
Đây là một cái sự công nhận chất lượng.
Và cái sự công nhận chất lượng này.
Chúng ta nhìn theo nghĩa hẹp.
Thì tưởng rằng là nó chỉ có.
Ở trong cái phạm vi của Việt Nam.
Nhưng mà như tôi nói.
Những cái gì mà tôi biết được ấy.
Thì quá trình làm V-step.
Cũng đảm bảo được cái việc là.
Được cái sự đồng thuận.
Của các tổ chức quốc tế lớn.
Trên thế giới.
Ví dụ như là.
Khung ngoại ngữ của châu Âu.
Là một trong 34 đơn vị.
Đủ điều kiện tổ chức thi.
Học viện An ninh Nhân dân.
Đã nghiêm túc thực hiện đúng quy định.
Đảm bảo để tổ chức thi an toàn.
Nghiêm túc, khách quan và công bằng.
Số lượng các cái cơ sở thi này.
Trong phát triển trong gần 10 năm gần đây.
Với những đơn vị đầu tiên.
Là những cơ sở đào tạo trọng điểm.
Về ngôn ngữ.
Trong đó có tiếng Anh của quốc gia.
Và đến nay sau nhiều năm.
Mới có 34 đơn vị trong danh sách.
Thì đủ thấy rằng là.
Cái quy trình, quy định.
Để được cấp phép tổ chức thi.
Bài thi VSTEP cấp quốc gia.
Nó khó khăn và.
Quan trọng như thế nào.
Kỳ thi đánh giá năng lực tiếng Anh.
Theo khung 6 bậc.
Có điểm khác biệt.
So với kỳ thi IELTS và TOEFL.
Đó là về định dạng đề.
Quy trình tổ chức thi.
Và giá trị áp dụng.
Thực tế thì Bộ Giáo dục cũng quy định.
Bài thi đánh giá năng lực VSTEP.
Cấp quốc gia.
Thì được công nhận tương đương.
Như các bài thi quốc tế khác.
Cũng tạo điều kiện cho người học, người thi.
Có điều kiện tiếp cận và tham gia.
Một cách chủ động về yếu tố thời gian.
Địa lý tài chính.
Để tham gia các kỳ thi này.
Đối với học sinh thì sử dụng để.
Có thể xét miễn thi.
Môn ngoại ngữ trong tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thứ hai là có thể sử dụng để.
Xét tuyển vào các trường đại học.
Theo đề án tuyển sinh của các trường.
Và cũng là theo khung năng lực.
Trình độ quốc gia thì đây cũng là một cái điều kiện.
Để mà đảm bảo.
Để mà đánh giá chuẩn đầu ra.
Theo từng trình độ.
Trong giáo dục đào tạo.
Đối với đại học.
Thì là tương đương B1.
Đối với sau đại học.
Thì là tương đương B2.
Ngoài ra nữa thì cái chứng chỉ này.
Còn được các cơ quan quản lý nhà nước sử dụng.
Để quản lý cán bộ.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Nằm trong mục tiêu quốc gia về chuyển đổi số.
Điều này được ứng dụng.
Một cách hiệu quả trong kỳ thi đánh giá năng lực ngoại ngữ.
Theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc.
Ở trong các cái kỳ thi V-STEP hiện nay.
Thì cũng chưa phải là có.
Tất cả các cơ sở đào tạo.
Có thể áp dụng được cái biện pháp.
An ninh an toàn này để đảm bảo các kỳ thi.
Thực chất đây chính là.
Dùng cái phần mềm.
Rất là chuyên biệt.
Kết nối với.
Hệ thống cơ sở dữ liệu căn cước công dân quốc gia.
Trong việc xác thực.
Nhằm đảm bảo rằng.
Người đăng ký thi VSTEP.
Có đúng là người.
Theo cái hệ thống quản lý.
Ở hệ thống định danh căn cước công dân quản lý không.
Và Học viện An ninh Nhân dân là một trong những đơn vị đi đầu.
Được lãnh đạo Bộ Công an.
Giao thí điểm.
Thực hiện cái nội dung đảm bảo an ninh an toàn.
Trong các kỳ thi này.
Và hiện nay thì Học viện An ninh Nhân dân đang áp dụng.
Rất là hiệu quả, triệt để.
Tại kỳ thi của mình.
Để đảm bảo các cái an ninh an toàn của kỳ thi.
Dù là lựa chọn hình thức thi.
Đánh giá năng lực như thế nào?
Điều quan trọng nhất vẫn là học lực.
và trình độ của thí sinh.
Được thể hiện qua kết quả của bài thi.
Đối với các học sinh.
Và cá nhân có nhu cầu.
Đi du học nước ngoài.
Ở trình độ cử nhân, thạc sĩ.
Hoặc cao hơn thì rõ ràng.
Điều kiện về chứng chỉ tiếng Anh.
Là một trong những điều kiện.
Mà họ yêu cầu phải nộp trong hồ sơ.
Có tới 85.
Các cái học sinh, sinh viên.
Đều tham gia.
Các chương trình đào tạo cử nhân.
Đại học và sau đại học ở trong nước.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đã hết.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong khung giờ này ngày mai.